Có vốn đầu tư hơn 4.600 tỷ đồng. Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã đề nghị chủ đầu tư nhanh chóng khắc phục.
Bảo đảm an toàn và thông suốt giao thông trên tuyến đường này.
Việc đấu nối tạm thời cầu Suối Sản vào quốc lộ 19C cũng đang được triển khai đắp đất vuốt nối để thông xe khẩn cấp.
Tránh ách tắc giao thông trên toàn tuyến trong mùa mưa này.
Bây giờ đây thì.
Ổn rồi anh. Ổn như nào? Thì.
Bây giờ thì nói chung mà đẹp lắm thì chưa, nhưng mà giờ thì tương đối đi lại được rồi.
Theo chủ đầu tư.
Sở dĩ dự án chậm tiến độ do nhiều nguyên nhân.
Trong đó có một phần trách nhiệm của tỉnh Phú Yên trong tạo điều kiện thuận lợi về mặt bằng.
Tại một số đoạn trên tuyến và thiết kế điều chỉnh bổ sung.
Bây giờ một số cái hạng mục mà chưa duyệt, phê duyệt cái điều chỉnh bổ sung đấy thì nó sẽ rất là ngổn ngang và nó không thể hoàn thiện được.
Nó cũng sẽ gây rất là ảnh hưởng đến cái tiến độ hoàn thành cũng như là cái phương pháp đảm bảo an toàn giao thông cho chúng tôi.
Nhà thầu có đề nghị là vấn đề.
Vướng cái mặt bằng, giải phóng mặt bằng và điều chỉnh cái tuyến ở đoạn Xuân Phước.
Và một số đoạn nó vướng mặt bằng theo đề nghị của nhà đầu tư cũng như là Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân.
Thì Sở Giao thông có tổng hợp báo cáo cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nhưng mà Ủy ban nhân dân tỉnh là có ý kiến là chờ cái thông báo kết luận của Thủ tướng, của Chính phủ vừa rồi.
Tiếp tục thực hiện cái dự án đó thì bắt đầu mới cho triển khai thi công.
Và hiện nay là sở đang đôn đốc và báo cáo Ủy ban nhân dân để giải quyết những vấn đề đề xuất.
Để mà cho tiếp tục triển khai thi công sau khi có thông báo kết luận của Thủ tướng vừa rồi.
Được thảm bê tông nhựa hoặc bê tông xi măng và 15 cầu rộng từ 9 mét trở lên.
Quy mô đường cấp 4 miền núi với tổng mức đầu tư 4.662 tỷ đồng vốn trái phiếu chính phủ.
Khi hoàn thành dự kiến trong năm 2019, công trình có ý nghĩa quan trọng trong.
Thông thương hàng hóa, vận chuyển nông sản, tránh chú bão, cứu hộ cứu nạn, quốc phòng an ninh.
Động lực phát triển kinh tế miền núi Phú Yên và các tỉnh Tây Nguyên.
Trước khi dự án hoàn thành, chính quyền địa phương mong muốn qua mùa mưa năm nay.
Chủ đầu tư san gạt mặt đường êm thuận để người dân đi lại an toàn trong dịp Tết Nguyên đán.